Hội khuyến học tỉnh Sóc Trăng vừa qua đã tổ chức trao học bổng Dương Kỳ Hiệp năm 2000.
Cho học sinh sinh viên nghèo hiếu học ở các trường trung học cơ sở, trung học chuyên nghiệp.
Và cao đẳng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng. Đợt này có 280 em được trao học bổng.
Với tổng trị giá 315 triệu đồng. Từ năm 2012 đến nay, Quỹ khuyến học Dương Kỳ Hiệp.
Đã trao 935 suất học bổng cho học sinh sinh viên nghèo hiếu học với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Qua đó đã giúp cho hàng trăm học sinh, sinh viên nghèo vượt khó học tốt.